Ngày hôm nay, Công an thành phố Quảng Ngãi cho biết vừa bắt vụ mua bán ma túy cần sa số lượng lớn nhất từ trước đến nay tại Quảng Ngãi.
Đáng chú ý, việc mua bán của nhóm đối tượng diễn ra thông qua mạng xã hội Facebook.
Vào ngày 24 tháng 8 tại bến xe Chín Nghĩa, thành phố Quảng Ngãi, trong lúc đối tượng Võ Thành Đạt 19 tuổi.
Ở phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi nhận gói hàng từ xe khách thì bị các trinh sát đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Quảng Ngãi bắt giữ.
Kiểm tra gói hàng, phát hiện trên 1 kg lá cây cắt sấy nhỏ, đối tượng Võ Thành Đạt khai nhận đây là cần sa.
Mở rộng điều tra, cảnh sát làm rõ đối tượng Nguyễn Thành Tiến ở thành phố Quảng Ngãi khai nhận trước đó thông qua mạng xã hội Facebook đã đặt mua loại ma túy trên của một đối tượng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi chuyển tiền qua tài khoản, Đạt nhờ Tiến ra bến xe lấy hàng gửi từ thành phố Hồ Chí Minh về Quảng Ngãi.
Thủ đoạn tinh vi, hành động liều lĩnh manh động.
Đó là hoạt động của các đối tượng bán lẻ ma túy trên địa bàn huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La hiện nay.
Tuy nhiên với quyết tâm cao, công an huyện Mai Sơn đã liên tiếp triệt phá các điểm tụ điểm bán lẻ ma túy trên địa bàn, bắt giữ nhiều đối tượng, mang lại bình yên cho nhân dân.
Ghi nhận sau đây của truyền hình Công an Nhân dân tại huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Đây là đối tượng Nguyễn Phúc Khoa, chú tại xã Triềng Mung, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La, bị công an huyện Sơn La bắt giữ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 31 gói heroin và 17 viên ma túy tổng hợp.
Điểm bán lẻ ma túy này lâu nay đã gây bức xúc trong quần chúng nhân dân và việc triệt phá gặp rất nhiều khó khăn.
Chúng tôi cũng tăng cường công tác nắm tình hình địa bàn.
Ở những địa bàn nóng.
Ma túy. Tôi cũng đưa vào quản lý, diện quản lý đối với các đối tượng có cái dấu hiệu hoạt động phạm tội về ma túy để tập trung cao lực lượng xây dựng kế hoạch tiến hành các biện pháp đấu tranh.
Huyện Mai Sơn là địa bàn có tỷ lệ người nghiện ma túy cao, kéo theo tình trạng hình thành các điểm bán lẻ ma túy.
Hoạt động của tội phạm ma túy trên địa bàn mang tính nhỏ lẻ, nhưng phương thức, thủ đoạn tinh vi.

Các đối tượng thường sử dụng điện thoại, thường xuyên thay đổi thời gian, địa điểm giao dịch mua bán ma túy nhằm tránh sự phát hiện bắt giữ.
Nguồn ma túy chủ yếu do các đối tượng nghiện đi mua ở nơi khác về sử dụng, chia nhỏ và bán lẻ cho các đối tượng nghiện hút khác để kiếm lời.
Ngoài ra còn có các con nghiện ở nơi khác mang ma túy đến địa bàn móc nối tiêu thụ nên gây nhiều khó khăn trong quá trình phát hiện, bắt giữ.
Các đối tượng có thể dùng những thủ đoạn, ví dụ là buôn bán thì không bao giờ đưa trực tiếp cho các con nghiện.
Mà đa số là để ở một vị trí khác nào đó, xong đó khi lấy tiền xong thì chỉ vị trí đó cho đối tượng nghiện ra lấy chứ không giao trực tiếp.
Khó khăn cho công tác điều tra khám phá các vụ án ma túy.
Để đấu tranh có hiệu quả với các đối tượng bán lẻ ma túy, lực lượng công an huyện Mai Sơn đã tăng cường công tác nắm tình hình địa bàn, xác định rõ những địa bàn trọng điểm.
Vận động quần chúng nhân dân tố giác, đấu tranh với các loại tệ nạn xã hội và tội phạm ma túy.
Từ đó đề ra các biện pháp đấu tranh phù hợp với từng đối tượng, kiên quyết đẩy lùi tệ nạn ma túy trên địa bàn, đồng thời đẩy mạnh đấu tranh triệt phá, bóc gỡ các tụ điểm, đường dây mua bán ma túy.

Tội phạm cướp tài sản thì em nhìn ra mà thì thấy cái bóp của em thì mấy em la lên.
Quá trình điều tra mở rộng, lực lượng công an xác định đối tượng Võ Văn Tim đã có 5 tiền án về các tội danh là cướp giật tài sản, trộm cắp tài sản và đánh bạc.
Còn vợ là Trương Thiên Nga có một tiền án về tội đánh bạc.
Các đối tượng khai nhận từ đầu năm đến nay, bọn chúng đã thực hiện trót lọt 24 vụ trộm cắp tài sản ở trong cốp xe tại các địa bàn Bạc Liêu, Cà Mau và Sóc Trăng.
Với thủ đoạn là dùng xe mô tô dạo quanh các tuyến đường, quan sát tại các điểm giao dịch rút tiền, tiệm vàng.
Khi phát hiện thấy con mồi đi ra từ các điểm giao dịch và có bỏ tài sản vào cốp xe, bọn chúng sẽ bám theo đến khi có cơ hội là ra tay trộm cắp tài sản. Hai chồng chạy trên đường đi lên thì thấy một phụ nữ ở trong cái tiệm đó, trong ngân hàng rút tiền ra bỏ vô cái bóp, rồi mới chạy theo thì qua cầu, rồi hai chồng mới chạy qua cầu theo, rồi cho mới vô quán nhậu chút xíu, rồi hai chồng mới vô rồi nói là chắc biết có là chủ quán về đập quán nhậu, quán ăn, rồi anh Tim vô đập đi, rồi ảnh ngoài này ảnh lấy. Công tác.